Tại nhiều khu công nghiệp ở tỉnh Bắc Ninh, bếp ăn thường dư thừa một lượng thức ăn khá là nhiều do số lượng công nhân đông đảo.
Vì vậy, từ cuối năm 2016, nguồn thức ăn dư thừa này đã được tận dụng vào chăn nuôi.
Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Ninh được giao làm đầu mối tiếp nhận và lựa chọn các hợp tác xã chăn nuôi đủ điều kiện nhận nguồn thức ăn dư thừa này.
Phục vụ chăn nuôi có hiệu quả trong 2 năm qua.
Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Đông Bình là đơn vị đầu tiên được lựa chọn tiếp nhận thức ăn thừa từ công ty Samsung để dùng vào việc chăn nuôi lợn.
Số thức ăn thừa hàng ngày được hợp tác xã thu gom phân loại ngay tại công ty Samsung rồi đưa đến trang trại chăn nuôi theo 4K.
Về đến trang trại, thức ăn thừa tiếp tục được phân loại, ủ men vi sinh làm thức ăn cho vật nuôi.
So với nuôi thức ăn công nghiệp, trang trại tiết kiệm được từ 50 đến 70% chi phí.
Chăn nuôi về cái sử dụng cái thức ăn thừa này.
Thì con lợn nó rất là khỏe.
Thế và con lợn khi mình nuôi ra thì mình cảm thấy rất là yên tâm.
Chất lượng của con lợn và những cái giá cả, cái giảm cái đầu vào ấy là rất là tốt.
Cho nên là cho hơn một năm vừa rồi tôi thấy là từ cái lúc giá lợn nó có rẻ.
Đến bây giờ là tôi thấy là khi tôi hạch toán là lúc nào tôi cũng có lãi.
Hợp tác xã cổ phần nông nghiệp Tấn Phát, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Cũng là một trong ba hợp tác xã được nhận nguồn thức ăn dư thừa từ khu công nghiệp.
Hiện trung bình mỗi ngày hợp tác xã tiếp nhận được khoảng từ 3 đến 4 tấn thức ăn thừa.
Theo các thành viên hợp tác xã, nuôi lợn bằng nguồn thức ăn này.
Là hình thức chăn nuôi hữu cơ giúp chất lượng thịt tăng lên.
Xã chúng tôi đánh giá rất cao vai trò của Liên minh hợp tác xã.
Bởi vì có Liên minh hợp tác xã là cái cầu nối thì tạo điều kiện để các hợp tác xã như Tân Phát chúng tôi.
Có được cái điều kiện, cái cơ hội để thu gom được cái thức ăn thừa trong nhà máy Samsung về chăn nuôi.
Vì cái lượng thức ăn thừa trong nhà máy Samsung về.
Thì con lợn của chúng tôi được sử dụng thì nó là cái nguồn thức ăn giá rẻ.
So với mình phải mua cái cám thức ăn truyền thống ấy.
Thì là chúng tôi chăn nuôi nó sẽ có lợi nhuận nó cao hơn.
Theo đánh giá của Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Ninh.
Việc hiện thực hóa thỏa thuận về trao tặng thức ăn công nghiệp không dùng hết.
Có rất nhiều ý nghĩa cả về kinh tế, xã hội và môi trường.
Tỉnh Bắc Ninh là một cái tỉnh có cái công nghiệp phát triển.
Có sẽ rất nhiều công ty có cái lượng thức ăn thừa.
Cho nên là cái chủ trương tăng cường cái kết nối của hợp tác xã với các cái công ty.
Để sử dụng cái thức ăn thừa là một cái chủ trương rất là tốt.
Rất đúng đắn để giúp cho các hợp tác xã phát triển.

Riêng cái thức ăn này thì chúng tôi thấy là không phải chỉ là chăn nuôi lợn.
Mà chăn nuôi các cái loại cá của họ cũng có thể ăn được.
Liên minh sẽ tăng cường cái kết nối giữa các hợp tác xã với nhiều công ty khác.
Không phải Samsung mà các công ty khác.
Để phát huy hiệu quả của mô hình, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Ninh.
Đang tiếp tục kết nối với các doanh nghiệp và nông dân.
Trong việc xử lý hiệu quả các phụ phẩm, thức ăn thừa.
Để vừa bảo đảm nguồn thức ăn phục vụ chăn nuôi.
Vừa giữ gìn môi trường sống.